Phong của Diễn đàn Kinh tế Thế giới nhằm nêu bật những tiềm năng, lợi thế và định hướng ưu tiên phát triển kinh tế Việt Nam. Việc Thủ tướng là một trong bốn lãnh đạo chính phủ chủ chốt được mời tham dự hội nghị cho thấy sự coi trọng của WEF cũng như là cộng đồng doanh nghiệp quốc tế đối với vị thế, vai trò của nền kinh tế Việt Nam. Chuyển sang các thông tin khác. Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an gặp mặt đoàn các cháu là con liệt sĩ, con thương binh trước khi các cháu lên đường tham gia các hoạt động hè tại Liên bang Nga. Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn quan tâm giữ gìn, phát huy truyền thống đó để các thế hệ sau luôn ghi nhớ và thực hiện với phương châm vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Hàng năm, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn quan tâm chỉ đạo làm tốt phong trào đền ơn đáp nghĩa, ăn quả nhớ người trồng cây, chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ và người có công với cách mạng trong Công an nhân dân, thể hiện qua nhiều chương trình hoạt động có ý nghĩa.
Trong đó có việc tổ chức cho các cháu là con liệt sĩ, con thương binh trong công an nhân dân đi tham quan nghỉ dưỡng ở trong nước và ngoài nước.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã ân cần dặn dò các cháu và đoàn công tác nghiêm túc chấp hành chỉ dẫn của đoàn, tham gia tích cực các hoạt động chung của đoàn, tôn trọng và chấp hành nội quy nơi ở, nơi tham quan, pháp luật của nước sở tại, nơi đến.
Cũng nhân dịp này, thay mặt Quỹ Nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân và cá nhân Bộ trưởng Tô Lâm đã có những món quà nhỏ gửi tới các cháu với lời chúc chuyến đi an toàn, mạnh khỏe và nhiều kỷ niệm đẹp trên đất nước Nga.
Thưa quý vị, chiều nay 25 tháng 6, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Tổ đề án 06 của Chính phủ đã có buổi làm việc với Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng về tiến độ triển khai thực hiện đề án 06 trên địa bàn thành phố.
thưa quý vị chiều nay hai mươi năm tháng sáu trung tướng nguyễn duy ngọc ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an và tổ đề án sáu trên địa bàn thành phố đà nẵng về tiến độ triển khai thực hiện đề án sáu trên địa bàn thành phố
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, Chính phủ đặc biệt coi trọng công tác chuyển đổi số, coi đây là một trong ba mục tiêu hàng đầu của quốc gia, đồng thời ghi nhận những kết quả mà thành phố Đà Nẵng và Công an thành phố đang nỗ lực thực hiện, chuẩn bị nhằm phục vụ tốt cho đề án 06 chính thức đi vào hoạt động vào tháng 7 sắp tới. Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao quyết tâm chính trị và thái độ cầu thị, nhìn thẳng vào những tồn tại, hạn chế vướng mắc ở từng sở ban ngành địa phương, từ đó có sự rút kinh nghiệm, kiểm tra, đôn đốc kịp thời.

kịp thời đáp ứng các nhiệm vụ được giao. Ghi nhận những kết quả công tác nghiệp vụ cơ bản mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã đạt được trong 10 năm qua, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cần thể hiện quyết tâm chính trị rõ ràng, thực chất trong việc thực hiện công tác nghiệp vụ cơ bản, không để đi sau tội phạm, đẩy mạnh hợp tác quốc tế trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy, tham mưu đề xuất với Bộ về các giải pháp, biện pháp, những sáng kiến cách làm hay phù hợp với thực.
Tiễn nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản trong thời gian tới. Phát biểu tại hội thảo cấp quốc gia với chủ đề Đảng lãnh đạo nhiệm vụ quốc phòng an ninh và đối ngoại, những vấn đề lý luận và thực tiễn đặt ra trong tình hình mới, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao 94 báo cáo tham luận gửi về ban tổ chức, cũng như các phát biểu tham luận tâm huyết trách nhiệm của các đồng chí lãnh đạo, các nhà khoa học tại hội thảo. Nhấn mạnh đây sẽ là tài liệu quý cung cấp luận cứ khoa học xác đáng tham mưu với Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an những vấn đề chiến lược trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Tiếp và làm việc với đoàn đại biểu Tổng cục Trại giam Bộ Tư pháp Thái Lan sang thăm và làm việc tại Việt Nam, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị thời gian tới.
Hai bên cần tiếp tục duy trì cơ chế trao đổi đoàn thường niên, thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa các đơn vị của Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư pháp Thái Lan.
Đồng chí Thứ trưởng cũng cho biết, hiện Bộ Công an Việt Nam đang chuẩn bị tổ chức hội nghị cán bộ quản lý trại giam khu vực châu Á 2023 lần thứ 41, dự kiến trong tháng 11.
Vì vậy mong muốn Tổng cục Trại giam Bộ Tư pháp Thái Lan sẽ có những đóng góp tích cực để hội nghị thành công.